Xuân về với bản Thái bắt đầu từ những đám cải vàng rực rỡ, rồi dạo rực trong lòng người với tục lệ buộc chỉ cổ tay, cầu may trong những ngày đầu năm.
Với người Thái thì buộc chỉ cổ tay là nét văn hóa trong dịp đầu năm.
Người ta không chỉ làm lễ để cầu may cho mình, cho người thân trong gia đình, mà còn cầu may cho cả những người đến tham dự.
Tục buộc chỉ cổ tay hay còn gọi lễ buộc tay là một nghi thức cầu an của rất nhiều dân tộc.
Trong đó có đồng bào Thái ở vùng Mường Lò, Yên Bái.
Có lẽ từ xưa, vùng núi Tây Bắc vốn được mệnh danh là xứ sở khắc nghiệt của tạo hóa.
Nên tục lệ buộc chỉ cổ tay của người Thái nhằm giúp cho đồng bào nơi đây vững tin ở đời sống tinh thần.
Cúng vía là muốn cho người mình khỏe mạnh này, sống lâu này.
Rồi thì để làm như là người già thì để làm cây cao bóng cả cho con cho cháu.
Còn là người trẻ thì là mong sống khỏe này, rồi thì làm được nhiều của cải này.
Còn các cháu nhỏ thì mong mau lớn này, ngoan ngoãn này.
Với người Thái đen, chỉ dùng để buộc cổ tay gồm ba màu, màu đen, màu đỏ và màu vàng.
Theo phong tục, nghi lễ phải được tiến hành ở nơi trang trọng nhất trong nhà và do một thầy mo chủ trì mọi nghi lễ.
Trong các bản làng người Thái, lễ buộc chỉ cổ tay không đơn giản chỉ nghi thức cầu an.
Mà đó còn là dịp để con cháu, anh em cùng những bạn bè phương xa tụ họp.
Hy vọng năm mới thì ông bà rất khỏe vì được các con các cháu và anh em gần xa đến mà chúc mừng buộc quả tay cho thì rất là mừng lắm, khỏe.
Tất cả các nghi lễ, mọi người lại cùng quây quần.
Những điệu xòe Thái duyên dáng một lần nữa lại làm say đắm lòng người, thì dường như trong mỗi tâm hồn những ai kia cũng đều ngập tràn sự ấm áp gần gũi.
Đó là cái tình đằm thắm mà người Thái mang đến cho bạn bè, cho những người khách phương xa trong dịp Tết đến xuân về.